Ubnd tỉnh Sóc Trăng tổ chức họp báo cung cấp thông tin liên quan đến ông Trịnh Sướng, sinh năm 1990.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Mỹ Hưng trong vụ án sản xuất và mua bán hàng giả là xăng dầu.
Tại cuộc họp báo, phóng viên các báo đài trung ương và địa phương đã đặt nhiều câu hỏi xung quanh vụ án đang được dư luận quan tâm.
Và đã được lãnh đạo địa phương trả lời đầy đủ.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng Lê Văn Hiểu cho biết.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh đã họp rút kinh nghiệm sâu sắc và xin nhận trách nhiệm trong công tác quản lý nhà nước.
Về lĩnh vực xăng dầu chưa nghiêm để xảy ra vụ Trịnh Sướng làm xăng giả gây thiệt hại cho người tiêu dùng vừa qua.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã đề ra công tác chấn chỉnh trong thời gian tới.
Quan điểm của lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng là sẽ nghiêm túc chỉ đạo điều tra vụ án.
Và sẽ xử lý nghiêm các cá nhân đơn vị có vi phạm.